Cùng làm công nhân cho một công ty ở Bình Dương. Cách đây 2 tháng, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn tình cảm nên Ly bỏ về nhà chú ruột tại xã An Thủy, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Đến ngày chín tháng 5, Ly về nhà chú để tìm Linh nói chuyện nhưng lại tiếp tục xảy ra cự cãi.
Trong lúc nóng giận, Ly đã dùng dao Thái Lan đem sẵn trong người đâm một nhát vào ngực của Linh khiến nạn nhân tử vong.
Ly đã bị cơ quan công an bắt giữ tại hiện trường cùng hung khí.
Sau hơn 3 ngày đêm tìm kiếm, vào sáng ngày hôm nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với các lực lượng chức năng của huyện Cẩm Giang đã tìm thấy thi thể ba mẹ con giáo viên mầm non trên sông Thái Bình, đoạn qua xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 5, một phụ nữ sinh năm 1991 là giáo viên mầm non trên địa bàn huyện Cẩm Giàng cùng với con gái 9 tháng tuổi ngồi trên xe đẩy và dắt theo con gái 2 tuổi rời khỏi nhà.
Đến trưa cùng ngày, người thân nhận được tin nhắn bất thường của người phụ.
Nữ trên nên hô hoán tìm kiếm.
Quá trình tìm kiếm, nhiều người phát hiện có dép, điện thoại, xe đẩy của cô giáo mầm non bên bờ sông Thái Bình, đoạn qua địa phận xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Ngay sau đó, người thân trình báo với chính quyền địa phương hỗ trợ tìm kiếm.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Hải Dương và huyện Cẩm Giang đã huy động khoảng 100 người cùng nhiều xuồng máy, thuyền tham gia tìm kiếm cả ngày lẫn đêm.
Sau hơn 3 ngày tìm kiếm, lực lượng chức năng đã phát hiện thi thể của cả ba mẹ con cô giáo.
Lực lượng chức năng đang hoàn tất các thủ tục cần thiết để bàn giao thi thể ba nạn nhân cho gia đình.
Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng mua bán trái phép 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào hồi 8 giờ 15 phút sáng ngày hôm qua, 9 tháng 5, tại khu vực bản Hủi Khương, xã Vàng Đán, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Công tác do công an huyện Nậm Pồ chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Nà Bùng, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện phát hiện bắt quả tang đối tượng Giàng Thị Ké.
Sinh năm 1974, trú tại bản Nương, xã Nà Bủng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp. Đấu tranh khai thác, đối tượng khai mua tại khu vực biên giới.
Đang trên đường về tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ. Hiện công an huyện Nậm Pồ đang củng cố hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng này là đại lý cấp 2 nằm trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ thông qua hệ thống game bài đổi thường.
Rigvip Tip Club của Nguyễn Văn Dương, Phan Xảo Nam và đồng phạm.
Các đối tượng bị bắt tạm giam là Lê Thanh An, trú tại thị trấn Đu, huyện Phú Lương, Hoàng Xuân Khánh, trú tại xã Trung Hội, huyện Định Hóa.
Và Nguyễn Hoàng Đạt, trú tại phường Trung Thành, thành phố Phổ Yên. Hiện Đạt đang bỏ trốn, đối tượng bị cấm đi khỏi nơi cư trú là Dương Văn Hậu.
Trú tại xã Tân Quang, thành phố Sông Công, đều thuộc tỉnh Thái Nguyên. Theo kết quả điều tra, trong giai đoạn năm 2015 đến năm 2017.
Những đối tượng trên đã liên hệ, trao đổi, thống nhất với các đại lý cấp 1 của hệ thống game bài đổi thường Rigvip Tip Club để nhận làm đại lý cấp 2.
Các đối tượng tự quảng bá đại lý, tiến hành mua bán rick là tiền ảo trên hệ thống đánh bạc cho hàng trăm tài khoản đánh bạc, hưởng phần trăm tranh lệch.
Số tiền giao dịch của các đối tượng trên ước tính khoảng 22 tỷ đồng và thu lời bất chính khoảng 400 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án, truy bắt đối tượng bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án mua bán, tàng trữ, vận chuyển vật liệu nổ trái phép, thu giữ gần 1 tấn thuốc nổ và tạm giữ hai đối tượng có liên quan trong chuyên án.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ sáng ngày mười tháng 5, lực lượng ban chuyên án đã bắt quả tang.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Thụ sinh năm 1975 và Lê Văn Toản sinh năm 1976 cùng trú tại huyện Lệ Thủy đang tổ chức vận chuyển lên xe 21 bao tải được đóng gói rất cẩn thận.
Bước đầu làm rõ hai đối tượng Thụ và Toản khai nhận bên trong các bao tải là thuốc nổ với tổng trọng lượng là 820 kg.
Được các đối tượng thu mua từ địa bàn tỉnh Quảng Trị và dự định vận chuyển vào địa bàn các tỉnh phía Nam để tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã phát hiện.
Thu giữ thêm 25 kg thuốc nổ, một khẩu súng, 19 viên đạn, một xe tải mang biển kiểm soát 73C 01020 và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Thưa quý vị, hành vi ăn chặn tiền, cướp, trộm cắp tài sản của du khách nước ngoài không chỉ xâm phạm đến quyền sở hữu tài sản.
Mà còn làm xấu môi trường du lịch và hình ảnh của người Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Bởi vậy, việc xử lý nghiêm các đối tượng này để săn đe.
Là cần thiết. Ghi nhận tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đối tượng Trần Quốc Hưng, sinh năm 1988, đây là tài xế đã chiếm đoạt điện thoại của hai du khách người Nga.
Xảy ra tại phố Cấm Chỉ, quận Hoàn Kiếm vào ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Theo báo cáo điều tra, hai nữ du khách gọi taxi và nhờ cắm sạc pin điện thoại, đồng thời đưa hết đồ lên taxi.
Đến góc phố Cấm Chỉ giao Hàng Bông, họ dặn lái xe chờ đi đổi tiền để thanh toán cước.
Tuy nhiên, khi hai nữ du khách vừa xuống xe thì bất ngờ tài xế phóng đi mất.
Khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng xác minh, bắt giữ được lái xe taxi, thu hồi tài sản trả cho hai du khách. Do hai người khách say xỉn nên là em bộc phát chiếm đoạt thôi. Nói chung bản thân em thấy hành động của em là sai trái và nó làm ảnh hưởng đến cái ngành du lịch và du khách người ta đã đến Việt Nam. Sau này thì cũng có thể là.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Khả Hoa, sở hữu 10 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nữ quái Khả Hoa tiếp tục hành nghề móc túi ở phố đi bộ quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng công an theo dõi bắt giữ sau khi móc trộm chiếc điện thoại của một nữ du khách người Ấn Độ. Xảy ra thì các lực lượng của công an quận Kiếm đã tập trung điều tra khám phá. Điển hình như cái vụ việc là công an phường Hàng Đào phối hợp quần chúng dân bắt giữ đối tượng trộm cắp tài sản trong cái phố đi bộ chợ đêm, cũng đã thu giữ được cái điện thoại mà của một du khách người Ấn Độ đã bị mất. Hai là vụ việc của liên quan đến lái xe taxi mà có hành vi chiếm đoạt tài sản là hai chiếc điện thoại của hai du khách người Nga. Rồi cơ bản là các cái hành vi về tình hình về xâm phạm ở ngoài thì cũng chưa có gì là diễn phức tạp, nhưng tuy nhiên trong thời gian tới sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ loại tội phạm này, do vậy là lực lượng hình sự sẽ cố gắng quyết tâm.
khi xảy ra các nữ lượng của quận hoàn kiếm đã tập trung điều tra khám phá
Công an quận 12 cho biết là hiện đang điều tra để làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 9 tháng 5.
Bé trai 6 tuổi chơi đùa cùng em gái 4 tuổi bên bờ kênh trước nhà.
Chờ lâu không thấy hai bé nên người nhà hô hoáng mọi người cùng tìm kiếm.
Sau nhiều giờ, người dân phát hiện hai thi thể nạn nhân dưới kênh.
Đoạn kênh phát hiện các nạn nhân là nhánh chảy từ sông Vàm Thuật.
Được xây dựng từ hơn một năm trước.
Dọc kênh được bố trí lan can chiều cao khoảng 70 cm.
Tuy nhiên vị trí đối diện nhà nạn nhân bị mất một đoạn khoảng 3 mét.
Nhận được tin báo, Công an quận 12 tp hcm đã phối hợp các đơn vị chức năng.
Phong tỏa hiện trường điều tra nguyên nhân cái chết thương tâm của hai trẻ nhỏ.
Thưa quý vị, cứ vào mùa mưa, mùa hè là không ít trường hợp đuối nước thương tâm xảy ra.
Mà chủ yếu là thanh thiếu niên, học sinh bị đuối nước ở các khu sông hồ.
Hoặc là đi đường bị nước cuốn.
Và để hạn chế thực trạng này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó thì công tác huấn luyện kỹ năng cho lực lượng cơ sở vẫn là giải pháp quan trọng và hữu hiệu.
Đây là hình ảnh lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Trảng Bom.
Kết hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Tổ chức huấn luyện kỹ năng bơi cứu người bị đuối nước cho lực lượng dân phòng, bảo vệ dân phố.
Đội phòng cháy chữa cháy của các cơ quan hành chính sự nghiệp trên địa bàn huyện Trảng Bom.
Đến với lớp tập huấn, nhiều đội viên đội chữa cháy cơ sở đã cảm nhận được nhiều kỹ năng hay.
Ý nghĩa và hết sức quan trọng cho cuộc sống hàng ngày, đặc biệt là vào mùa mưa lũ ở tuyến huyện.
Học được cái lớp tập huấn này thì cũng rất là bổ ích trong cuộc sống. Phòng khi mình đề phòng khi mưa lũ, mùa lũ đến thì mình có cách mình ứng xử kịp thời, giúp cho người dân cũng như bản thân mình nắm vững được cái cách thức cứu hộ cứu nạn, rồi là các cái phương pháp ứng cứu kịp thời.
Cứu làm sao cho được giải pháp an toàn và được đưa người lên bờ và đúng theo kỹ thuật.
Tại lớp tập huấn, các hướng dẫn viên đã truyền tải đến lực lượng cơ sở các kỹ năng gồm lý thuyết.
Kiến thức sơ cấp cứu ban đầu đối với nạn nhân gặp sự cố, cách hô hấp nhân tạo khi có nạn nhân bất tỉnh, hướng dẫn.
Hình tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, động tác cứu người bằng tay không, hướng dẫn bơi cứu nạn, cứu hộ dưới nước, cách dùng dây, cách quăng phao cứu nạn nhân đuối nước. Là giới thiệu về một số phương tiện cứu nạn cứu hộ dưới nước cũng như là cách mặc áo phao và sử dụng các phao toàn cứu sinh. Thứ hai là hướng dẫn.
Giới thiệu một số cái đội hình cứu nạn cứu hộ cơ bản dưới nước.
cách dùng dây cách quăng phao cứu nạn nhân bưới nước
Thì hôm nay tôi đã hướng dẫn là thứ nhất cách thoát các nạn nhân khi mà người ta ôm vào mình. Đó.
Sau khi mà hướng dẫn được người ta cách thoát hiểm.
Thì là mình lại tiếp tục là hướng dẫn là cái cách cứu người.
Làm sao mà để cho nạn nhân không có bị ngộp nước lúc mình cứu vào.
Và thứ ba là khi mà cứu xong thì là tôi hướng dẫn các cái nạn nhân cái cách để mà mình nhanh hồi phục sức khỏe.
Ví dụ như là khi mình thở nước là để là nạn nhân là nhanh, là để là nạn nhân và cái người được cứu.
Lúc là cứu xong là nếu mà mình không thở nước.
Có thể là bị ép tim và có thể dễ ảnh hưởng về cái sức khỏe bản thân sau này.
Có thể nói, bên cạnh việc nâng cao kỹ năng cho lực lượng cơ sở.
Thì công tác tuyên truyền phổ biến cách phòng chống đuối nước trong nhân dân.
Cần được triển khai mạnh mẽ, nhất là khu vực có nguy cơ ngập nước, lũ quét, sông suối.
Đồng thời, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo hiện đã bắt đầu bước vào mùa mưa và mùa hè.
Các bậc cha mẹ, phụ huynh các em cần chú ý đến các em nhỏ nhiều hơn.
Hướng dẫn và trang bị đầy đủ các thiết bị bảo hộ để phòng tránh tai nạn đuối nước trong giai đoạn này.
Mặc dù đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền phòng chống bạo lực gia đình.
Nhưng mà thời gian vừa qua thì các vụ việc đau lòng vẫn liên tiếp xảy ra.
Vì vậy thì cần nâng cao vai trò của công tác giáo dục, ngăn chặn và xử lý các video clip.
Có nội dung tiêu cực trên mạng xã hội.
Và đây là những ý kiến được các thành viên của Hội Nữ.
Tri thức Tp Hcm đề xuất với đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Về dự án luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi.
Về công tác giáo dục, tiến sĩ Trần Thị Rồi, nguyên Phó trưởng khoa Khoa học cơ bản.
Trường Đại học Luật Tp hcm cho biết, mục đích hướng tới của luật phòng chống bạo lực gia đình.
Là xóa bỏ tình trạng bạo lực gia đình và để đạt được kết quả này.
Một trong những biện pháp quan trọng thông qua giáo dục phải là hàng đầu.
trường đại học luật tp hcm

Trong thời gian qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền giáo dục về phòng chống bạo lực gia đình, nâng cao công tác bảo vệ phụ nữ và trẻ em như các buổi tọa đàm.
một trong những biện pháp quan trọng thông qua giáo dục phải là hàng đầu
trường đại học luật tp hcm cho biết mục đích hướng tới của luật phòng chống bạo lực gia đình và để đạt được kết quả này